Năm học 2017-2018 sắp khai giảng, đến thời điểm này, các trường học tại vùng đồng bào Raglai ở tỉnh Ninh Thuận đã triển khai hoàn tất việc tổ chức học tiếng Việt, vận động học sinh đến lớp.
Thầy và trò nơi đây đang phấn khởi bước vào năm học mới với nhiều khởi sắc.
Do ảnh hưởng thời tiết nên thu nhập từ ba xào trồng đậu xanh của gia đình anh Bà Râu Bí ở thôn Do, xã Ma Nới, huyện Ninh Sơn không được như mong muốn.
Biết gia đình anh Pí đang gặp khó khăn trong việc mua sắm quần áo, sách vở cho con chuẩn bị vào năm học mới.
Các thầy cô giáo trường tiểu học Ma Nới đã đến tận nhà vận động, tuyên truyền, giải thích về một số chính sách hỗ trợ của nhà nước đối với học sinh dân tộc thiểu số.
Nên vợ chồng anh Pí yên tâm cho con đi học.
Các trường học ở các xã vùng đồng bào Raglai đã mời phụ huynh họp, tổ chức cho phụ huynh thăm lớp học, gặp gỡ các giáo viên chủ nhiệm để đề xuất những ý kiến đóng góp trong việc vận động học sinh đến trường.
Hàng năm mà trước khi vào năm học mới, trước khi năm học mới bắt đầu một tháng thì nhà trường sẽ để hạn chế mà cái việc mà các em bỏ học theo cha mẹ lên rẫy lên nương.
Thì nhà trường đã tổ chức cho các em đến trường trước một tháng để các em thứ nhất là để biết được trước tiếng Việt.
Thứ hai là các em ôn lại kiến thức trước khi vào năm học mới.
Thì các thầy cô phụ chuyên trách sẽ tới từng nhà vận động cho các em đến trường, đến lớp và cũng động viên phụ huynh là cho các em đến lớp để các em biết chữ.
Nhờ đẩy mạnh công tác tuyên truyền vận động nên phụ huynh đã thay đổi nhận thức, chủ động đưa con em đến trường, giúp giáo viên đỡ vất vả hơn trong công tác vận động học sinh ra lớp.
Góp phần từng bước nâng cao chất lượng giáo dục và đào tạo ở các xã miền núi của huyện Ninh Sơn.

nhờ đẩy mạnh công tác tuyên truyền vận động nên phụ huynh đã sẵn sàng cho ngày khai giảng